Là dự án thành phần được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt sau 3 năm triển khai, dự án đổi mới và nâng cao chất lượng giáo dục nghề nghiệp với những kết quả tích cực đã đạt được, đã góp phần cụ thể hóa luật giáo dục nghề nghiệp, đưa luật vào cuộc sống nhanh hơn, hiệu quả hơn.
Một kết quả nổi bật của dự án là lần đầu tiên các trường nghề được tiếp cận các chương trình đào tạo mang tầm quốc tế.
Người học được trải nghiệm những kỹ thuật hiện đại nhất của thế giới, đồng thời giáo viên cũng được chuẩn hóa kỹ năng dạy, đổi mới cấu trúc chương trình theo hình thức tích hợp kiến thức chuyên môn, kỹ năng thực hành và thái độ nghề nghiệp.
Trong năm học 2019-2020, dự án tập trung hỗ trợ đầu tư về cơ sở vật chất thiết bị cho các đơn vị và các hoạt động kỹ thuật như chuẩn hóa chương trình, đào tạo đội ngũ giảng viên, kiểm định chất lượng.